Trước diễn biến của tình hình dịch hiện nay, Hà Nội đã quyết định sẽ thiết lập 3 vùng theo mức độ nguy cơ dịch COVID-19 sau đợt giãn cách thứ ba.
Cụ thể, thiết lập 3 vùng theo nguyên tắc phân vùng phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch và đặc điểm địa lý, dân cư, sinh hoạt, sản xuất.
Theo hướng các vùng nội đô, khu vực mật độ dân cư cao, tập trung các cơ quan doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Vùng phía Bắc sông Hồng tập trung các cơ sở sản xuất công nghiệp và vùng phía Tây, phía Nam thành phố tập trung các khu vực sản xuất nông nghiệp.
Trên cơ sở phân vùng, đánh giá các khu vực có nguy cơ rất cao vùng đỏ để tiếp tục thực hiện nghiêm giãn cách xã hội theo mức cao hơn chỉ thị 16.
Với nguyên tắc ai ở đâu ở đó để khoanh vùng truy vết, xử lý dập dịch triệt để.
Tại các khu vực nguy cơ cao, vùng cam và nguy cơ thấp hơn, vùng xanh, điều chỉnh các biện pháp ở mức cao hơn nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng.
Để tổ chức phục hồi sản xuất kinh doanh và hỗ trợ các khu vực vùng đỏ, bảo đảm khoa học, kiểm soát chặt chẽ, phù hợp với tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Bên cạnh đó, chia sẻ khó khăn với học sinh, phụ huynh các cấp, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Thành phố sẽ giảm 50% học phí các cấp trong năm học 2021-2022 với tổng số tiền khoảng 900 tỷ đồng.